Hoặc gọi điện đến CDC Hà Nội theo số 0969 082 115 hoặc số 09.
CDC Hà Nội cũng yêu cầu tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú để được thực hiện hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc COVID-19.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long trong phiên trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội đã cho biết.
Người tiêm đủ 2 mũi vaccine, có đủ điều kiện cách ly tại nhà thì khi đi chung thang máy với F không bắt buộc phải đi cách ly tập trung.
Chất vấn tư lệnh ngành y tế, đại biểu Nguyễn Mạnh Cường đoàn Quảng Bình cho biết.
Nhiều cử tri sống tại chung cư các địa phương, trong đó có Hà Nội, lo lắng khi thuộc diện F1 phải đi cách ly tập trung.
Ông Cường dẫn chứng việc một số người dân sống tại chung cư đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Thực hiện 5K, chỉ đi chung thang máy với F0 trong vài chục giây nhưng vẫn phải đi cách ly tập trung.
Vị đại biểu cho rằng việc đi cách ly tập trung gây lãng phí nguồn lực, tổn hại về tinh thần cho người dân.
Dễ lây nhiễm chéo, trong khi đó họ có đủ khả năng để cách ly tại nhà.
Đại biểu Nguyễn Mạnh Cường đề nghị Bộ trưởng Bộ Y tế nêu quan điểm vấn đề này.
Trả lời chất vấn của đại biểu, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long dẫn nghị quyết 128 của Chính phủ.
Hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế đã hướng dẫn đầy đủ về việc xét nghiệm, cách ly đối với các cấp độ dịch.
Trong đó đã nêu rõ việc cách ly như thế nào đối với người trở về từ vùng dịch nếu đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Đối với cấp độ 3, cấp độ 4 quy định thứ nhất, đối với người tiêm đủ 2 mũi vaccine chỉ cần theo dõi y tế 7 ngày.
Xét nghiệm ngày thứ nhất đối với người đã khỏi bệnh cũng tương tự như vậy.
Đối với người đã tiêm một mũi vaccine thì cách ly tại nhà 7 ngày, đối với người chưa tiêm vaccine theo dõi trong vòng 14 ngày, Bộ trưởng cho hay.
Tuy nhiên, tùy thuộc vào điều kiện của từng địa phương và trong khuyến cáo của Bộ Y tế.
Tùy mức độ, tùy địa phương và nhất là vấn đề đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đối với những khu vực có mật độ dân cư cao, chung cư, chúng ta phải đảm bảo việc cách ly một cách linh hoạt.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho rằng đối với những khu vực trung cư có mật độ dân cư đông đúc.
Nhưng độ phủ vaccine chưa cao thì chúng ta áp dụng việc cách ly tập trung, bao gồm việc cách ly tại nhà.
Sau phần trả lời của Bộ trưởng Bộ Y tế, đại biểu Nguyễn Mạnh Cường đã giơ biển tranh luận và cho rằng câu trả lời của Bộ trưởng chưa rõ.
Theo ông Cường, nhiều cử tri gọi điện cho ông để hỏi về một vấn đề cụ thể là nếu được tiêm hai mũi vaccine.
Thực hiện đủ 5K khi đi chung thang máy với F0 vài chục giây thì có phải đi cách ly tập trung hay không?
Họ có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Trả lời tiếp vấn đề này, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, sự việc đại biểu nêu có xảy ra ở một số địa phương, trong đó có Hà Nội.
Bộ trưởng cho biết đã trao đổi với Hà Nội và nhấn mạnh những trường hợp này không phải bắt buộc đi cách ly tập trung 14 ngày.
Việc này trong hướng dẫn của Bộ Y tế đã nêu rất rõ.
Liên quan đến việc tiêm vaccine cho trẻ em, mới đây, Hà Nội đã ban hành kế hoạch liên ngành tổ chức triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi trên địa bàn thành phố.
Thông tin này được lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội xác nhận vào sáng nay.
Đối tượng tiêm chủng của kế hoạch này bao gồm toàn bộ trẻ em đủ 12 đến 17 tuổi.
Bao gồm trẻ em đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố và trẻ không đi học đang sinh sống tại Hà Nội.
Có chỉ định sử dụng vaccine của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Theo dự kiến sẽ có 791.921 trẻ em trong đối tượng dự kiến tiêm chủng.
Cụ thể, trẻ từ 12 đến dưới 16 tuổi, 519.547 đối tượng, trẻ từ 16 đến dưới 18 tuổi, 272.300.

Mục tiêu của kế hoạch là trên 95% trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Đủ điều kiện tiêm chủng trên địa bàn thành phố Hà Nội được tiêm đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Theo từng đợt phân bổ của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó đảm bảo việc tiếp nhận, vận chuyển, bảo quản và tổ chức tiêm chủng an toàn.
Đáp ứng nhanh trong công tác phòng chống dịch.
Thành phố sẽ triển khai tiêm ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Dự kiến sẽ triển khai tiêm chủng vào quý 4 năm 2021 và quý 1 năm 2022.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thành phố sẽ tổ chức tiêm chủng theo lứa tuổi từ cao đến thấp.
Tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch bệnh của thành phố.
Tổ chức theo hình thức tiêm chủng chiến dịch tại cơ sở tiêm chủng cố định và lưu động.
Theo phương án số 170 PAUBND ngày 21 tháng 7 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Căn cứ vào đối tượng cần tiêm, tình hình dịch trên địa bàn và phương án mở cửa trường học trở lại.
Tổ chức các điểm tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tại trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Và các điểm tiêm chủng lưu động tại trường học, huy động các điểm tiêm chủng tại bệnh viện.
Phòng khám trong và ngoài công lập, các bệnh viện bộ ngành đóng trên địa bàn.
Các cơ sở tiêm chủng dịch vụ và tăng cường hỗ trợ nhân viên có chứng nhận an toàn tiêm chủng tăng cường tại các điểm tiêm.